Thời tiết mùa hè khiến không ít người gặp phải rắc rối với mái tóc của mình.
Tóc nhanh bẩn do nhiệt độ cao và đổ mồ hôi nhiều là trường hợp rất nhiều người gặp phải.
Bị bết lắm. Tôi thấy có, tại vì mùa hè nóng nên dễ ra mồ hôi dầu nên sẽ nhanh bết. Dầu gội khô, loại dầu gội đang xịt không cần nước như dầu gội thông thường, lại trở thành cứu cánh cho mái tóc của nhiều người.
Cái này thì sử dụng như nào đây?
Bận hay là mình chưa ấy được mà đầu bết ấy, thì chị xịt cái này lên xong rồi mình ấy nó sẽ tơi tóc. Xoa đều lên thôi, nó tóc nó tơi, nó không bị bết.
Một tuần thì dùng mấy lần không? Có liều lượng không? Hay là lúc nào?
Nghĩa là không phải liều lượng, nhưng mà khi nào chị kiểu cảm giác kiểu kiểu như là chị đang bận đi đâu ấy nhưng mà chị chưa kịp gội đầu được ấy thì chị xịt cái này lên ấy.
Mình chị xoa nó sẽ tự tơi, tóc nó tự tơi ra như kiểu mình vừa mới gội đầu ấy.
Này, nhưng mà dùng cái này nhiều nó có ra đầu có làm sao nhỉ?
À, không. Tại cái này nó xịt nhiều nó ra đầu mà. Không.
Không sao đâu.
Nó cũng kiểu.
Như là mình sợ gội, chị gội đầu ấy.
Thế chị có sợ về cái đấy đâu.
Với chức năng làm sạch tạm thời cho mái tóc, sản phẩm này được phái nữ và những người bận rộn rất ưa thích.
Tuy nhiên, liệu chúng ta có đang hiểu lầm về công dụng của sản phẩm tiện lợi này và đánh đổi sức khỏe của chính mình?
Là một học sinh đang ôn thi cuối cấp, những bận rộn của công việc học tập khiến Mai Anh không có nhiều thời gian để chăm sóc cho mái tóc của mình.
Đặc biệt, cơ địa da dầu của Mai Anh càng khiến tình trạng tóc trở nên mất thẩm mỹ ngay cả khi vừa gội đầu.
Khi mà da đầu mình bị dầu thì rất là bất tiện trong cuộc sống hàng ngày của mình.
Khi mà thời tiết đang nóng bức như này á, ra ngoài đường tóc rất là hay bị bết.
Mà cho dù em có gội đầu nhiều như nào thì trong một khoảng thời gian ngắn nó sẽ rất nhanh bị bết lại.
Và em đã tìm tới những cái sản phẩm như là dầu gội khô để có thể cứu trợ cho mình tạm thời. Trước.
Ví dụ như là trước khi đi học quá vội mình không thể nào mà gội được hay là đi chơi với bạn bè ạ.
Và chai dầu gội khô này trở thành sản phẩm tiện lợi, được Mai Anh và nhiều người sử dụng, thậm chí là lạm dụng.
Mùa hè này thì là tương đối nhiều ấy ạ, tại vì thời tiết rất là nóng, đầu rất là hay bị bẩn, bị bết ạ.
Khoảng thời gian này em sử dụng rất là nhiều và thấy vẫn rất là tốt cho da đầu của mình ạ.
Tuy nhiên, theo chính những chuyên gia về tóc, trên thực tế.
Sản phẩm này không có tác dụng làm sạch thần thánh như Mai Anh và nhiều người vẫn nghĩ.
Thậm chí nó còn có thể gây hại nếu chúng ta sử dụng quá nhiều.
Dầu gội khô ấy thì mình sẽ sử dụng trong cái trường hợp là tóc bị bết và mình không có thời gian.
Và mình gội đầu ngay bằng nước thì mình sử dụng cái dầu gội khô.
Cái cơ chế hoạt động của dầu gội khô là nó sẽ tạo ra những cái hạt để mà hút được cái dầu.
Và làm cho tóc trở lại phồng trở lại như bình thường.
Theo khuyến cáo của các hãng sản xuất.
Thì cái dầu gội khô mình không nên sử dụng thường xuyên.
Nếu sử dụng thường xuyên thì nó sẽ gây ảnh hưởng đến gan và hệ thần kinh trung ương.
Và không tốt cho sức khỏe.
Dầu gội khô làm sạch tóc bằng cơ chế hút sạch dầu trên tóc.
Và để có thể hút dầu hiệu quả trong thời gian ngắn.
Thành phần của các sản phẩm này có thể chứa nhiều chất hóa học.
Gây hại cho da đầu và tóc như paraben là một chất bảo quản được sử dụng rộng rãi.
Trong các sản phẩm mỹ phẩm và dược phẩm.
Tuy nhiên, theo nhiều nghiên cứu, chất này có thể gây rối loạn hệ thống hormone của con người.
Cồn xuất hiện nhiều trong thành phần của dầu gội khô để làm sạch và tăng khả năng hút dầu.
Tuy nhiên, cồn có thể gây hại cho vùng da đầu, gây khô tóc, rụng tóc, khô da đầu, gây gầu và ngứa.
Ngoài ra, trong dầu gội khô còn có hàng nghìn chất hóa học.
Có thể tác động trực tiếp lên vùng da đầu vốn rất nhạy cảm của chúng ta.
Không thể phủ nhận được công dụng và sự tiện lợi của dầu gội khô mang lại.
Tuy nhiên, đây vẫn là sản phẩm cần được sử dụng có liều lượng và không nên quá lạm dụng.
Để bảo vệ sức khỏe cho mái tóc và cơ thể người sử dụng.
Khi tuyến bã nhờn trên da đầu hoạt động quá mức.
Chất nhờn sẽ được tiết ra nhiều làm bít chân tóc, da đầu có gầu, tóc dễ rụng.
Ngoài yếu tố di truyền, cơ địa và ảnh hưởng của thời tiết.
Chính vì vậy, người có da đầu đổ nhiều dầu không nên quá lạm dụng.
Vào dầu gội khô mà nên lưu ý để chăm sóc tóc tốt nhất.
Các bạn nên sử dụng và cái dầu khô cho cái mái.
Khi các bạn sáng ngủ dậy và không kịp gội đầu thì các bạn có thể xịt lên mái một ít.
Thì để phồng lại cái mái chứ không nên sử dụng cả toàn đầu.
Những cái bạn mà có da đầu bị dầu thường xuyên thì mình khuyên là các bạn nên dùng những sản phẩm dầu gội.
Và dầu xả dành riêng cho tóc bị dầu.
Ở nhà thì các bạn cũng tránh dùng những sản phẩm về dầu dừa và tinh dầu bưởi.
Để giảm cái lượng dầu đưa vào tóc.
Dầu gội khô là sản phẩm có thể cải thiện tình trạng tóc nhiều dầu trong thời gian ngắn.
Không có tác dụng làm sạch lâu dài.
Đây cũng là sản phẩm chứa nhiều chất hóa học nên cần hiểu đúng về công dụng.
Để tránh lạm dụng sản phẩm này.
Không dùng dầu gội khô quá 2 lần một tuần.
Không lạm dụng các sản phẩm này.
Tốt nhất chỉ nên dùng dầu gội khô cho tóc mái để đảm bảo tính thẩm mỹ, hạn chế dùng cả đầu.
Tóc vẫn cần gội thường với nước sau khi dùng dầu gội khô.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh mình nhé